Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh ngài Thủ tướng Narendra Modi thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên cao cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược với Ấn Độ.
Đồng thời khẳng định Việt Nam ủng hộ chính sách hành động hướng Đông và sẽ hợp tác hỗ trợ các chương trình kết nối về mọi mặt của Ấn Độ với khu vực Đông Nam Á trên cương vị điều phối viên quan hệ ASEAN Ấn Độ.
Về phần mình, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi gửi lời cảm ơn chân thành tới Chủ tịch nước Trần Đại Quang về sự đón tiếp trọng thị dành cho đoàn.
Chúc mừng thành công của cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp của Việt Nam.
Thủ tướng Narendra Modi tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch nước sẽ đưa đất nước Việt Nam ngày càng phát triển thành công hơn nữa trong khu vực và trên trường quốc tế.
Thủ tướng Ấn Độ cho biết trong chính sách hành động hướng đông của mình, Việt Nam đóng vai trò rất quan trọng.
Bên cạnh quan hệ hợp tác về quốc phòng, hai nước cần mở rộng hợp tác về kinh tế, thương mại.
Thủ tướng Narendra Modi mong muốn trên cương vị của mình, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ hai nước lên tầm cao mới.